Trong hôm nay mưa sẽ tạm giảm ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Nhưng từ chiều tối nay, do ảnh hưởng của hội tụ gió nên mưa rông sẽ tăng trở lại.
Trong đó khu vực vùng núi có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 40 đến 80 mm trên một đợt.
Vì vậy người dân cần hết sức đề phòng với khả năng xảy ra lũ quét và sạt lở đất đá.
Mặc dù có mưa nhưng chủ yếu xảy ra cuối ngày.
Nên nền nhiệt độ lại có xu hướng tăng nhẹ ở mức là 23 ba mươi hai độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Từ đêm nay, mưa rông cũng sẽ tăng mạnh với nhiều điểm có thể xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Lượng mưa có thể đạt ở mức là từ 40 đến 80 mm trên một đợt.
Người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất đá rất dễ xảy ra.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng tăng nhẹ, cao nhất ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Lui xuống các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế phổ biến là ít mưa.
Chỉ riêng ngày 27, do chịu ảnh hưởng của hệ thống gây mưa từ phía Bắc.
Nên tại khu vực Bắc Trung Bộ mưa sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực cũng trên đà tăng trở lại, ngày đêm ở mức là 24 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa.
Nếu có cũng chỉ xảy ra cục bộ vào lúc chiều tối với lượng không đáng kể.
Còn ban ngày thì sẽ có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên.
Gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần nên mưa rông vào lúc chiều tối cũng gia tăng đáng kể.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực giảm nhẹ, ngày đêm là từ 19 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong 3 ngày tới tại đây cũng có mưa rông với lượng khá.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây cũng sẽ giảm nhẹ, ngày đêm là từ 23 đến 34 độ.